Không trông chờ, ỷ lại vào chính sách, với phẩm chất bộ đội Cụ Hồ luôn khắc phục bệnh tật, không ngại gian khó, nhiều thương bệnh binh, gia đình liệt sĩ và người có công đã tự vươn lên bằng chính sức lao động của mình.
Họ đã trở thành những tấm gương tiêu biểu, vươn lên thoát nghèo, ổn định cuộc sống, nuôi con ăn học trưởng thành và có nhiều đóng góp cho sự phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Cựu chiến binh Lê Công Tường, thương binh 1 trên 4 ở thôn Cảnh Dương, xã Lộc Vĩnh, huyện Phú Lộc, Thừa Thiên Huế là một điển hình như thế.
Tham gia hoạt động cách mạng năm 1962, lúc 16 tuổi tại đơn vị C3 thuộc huyện đội Phú Lộc.
Từng tham gia chiến đấu tại các nơi trên địa bàn huyện.
Năm 1969, trong trận đánh tại thôn Bãi Đáp, Thủy Cam, xã Lộc Thủy, huyện Phú Lộc, đơn vị ông có 24 người thì 23 người đã hy sinh.
Còn mình ông.
Sót với nhiều vết thương trên cơ thể.
Thế nhưng trong tâm hồn người lính Lê Công Tường luôn rực lửa tinh thần chiến đấu, hy sinh khi Tổ quốc cần.
Sau một thời gian điều trị và dưỡng thương, ông tiếp tục chiến đấu và xuất ngũ vào năm 1980.
Trở về địa phương với ba lô người lính, đôi bàn tay trắng, một ngôi nhà tạm bợ.
Ông hiểu rằng phía trước ông là một cuộc sống với những chuỗi ngày vất vả.
Thấy được là phải cái trách nhiệm của mình là một người lính, anh lính.
Là Cụ Hồ nêu cao cái tinh thần là bất cứ là nơi đâu, bất cứ lúc nào cũng là phấn đấu, không lùi bước.
Để là coi như là ngày hôm nay là cũng nhờ là coi như được Đảng ủy, Đảng, chính quyền hết sức là coi như quan tâm nữa.
Thì là coi như bản thân tôi cũng là coi như vượt qua được cái khó khăn đó để là cho mấy cháu là coi như ăn học.
Càng thiếu thốn ông càng không chịu khuất phục.
Ông biết để thoát nghèo không thể chỉ dựa vào làm nông, không để cái đói, cái nghèo đeo bám mãi được.
Vào khoảng giữa năm 1990, ông mạnh dạn vay vốn của người thân để đầu tư xây dựng chuồng trại.
Nuôi hai con lợn nái.
Một đàn lợn thịt và hàng trăm con gà vịt.
Khoảng 2 năm sau, ông thấy việc chăn nuôi đã mang lại hiệu quả.
Ông tiếp tục đầu tư nuôi trên 10 con trâu.
Với lợi thế vườn rộng, nguồn thức ăn sẵn có tại địa phương.
Cùng với sự chăm sóc chú đáo đàn gia súc gia cầm của gia đình ông.
Ngày càng phát triển tốt, là nguồn thu nhập chính của vợ chồng ông hàng năm.
Đến nay thì đồng chí tuổi đã lớn.
Tuy nhiên, đồng chí vẫn cố gắng để.
Đấu tranh với là bệnh tật và đã tham gia nhiều công tác xã hội.
Và cũng phát triển nhiều mô hình trồng cây và chăn nuôi.
Để tiếp tục phát triển kinh tế gia đình.
Tiêu biểu là hiện nay thì đồng chí cũng gia đình cũng nuôi một đàn bò.
Cũng đảm bảo là kinh tế gia đình hiện tại.
Bằng nụ cười bình dị.
Sự quyết tâm lao động sản xuất của người lính.
Với cuộc sống khó khăn, bệnh tật.
Ông đã vượt qua một chặng hành trình của cuộc đời 71 năm.
Đến nay được đánh dấu bằng bốn người con ăn học trưởng thành.
Được đồng đội, các thế hệ trẻ nơi ông sinh sống học tập.
Noi gương nhằm phát huy tiềm năng lợi thế đất đai sẵn có.
Tăng thêm nguồn thu nhập cho gia đình.
Đồng chí Lê Công Tưởng.
Sau khi hoàn toàn giải phóng.
Đối với địa phương xã Lộc Vĩnh.
Hết sức là khó khăn.
Trong quá trình.
Đồng chí đã về tại địa phương giúp đỡ.
Và lãnh chỉ đạo.
Chủ yếu là ở cơ sở có các chức danh.
Bí thư chi bộ đã cống hiến rất nhiều năm.
Biết rằng đồng chí là thương binh loại 1.
Đồng chí đã có cái trách nhiệm đối với xã hội.
Và trách nhiệm đối với con cái.
Trong quá trình đã tạo điều kiện cho con cái.

Hành và đến nay cơ bản là thành đạt, cuộc sống của đồng chí được ổn định.
Sự cố gắng phấn đấu vượt khó, nỗ lực vươn lên của người thương binh 1/4 Lê Công Tường.
Không thể đong đếm bằng vật chất.
Mà thay vào đó là sự nỗ lực chăm sóc bằng sức tàn nhưng không phế.
Nuôi dạy các con ăn học thành tài.
Điều đó ẩn chứa hình ảnh người lính Cụ Hồ dũng cảm chiến đấu.
Xung kích trước mọi mặt trận, âm thầm dâng hiến.
Và tô điểm cho cuộc sống ngày một tươi đẹp và hạnh phúc.
Hơn.